Mỗi vụ cháy đi qua luôn để lại nỗi đau mất mát, thiệt hại về tài sản cho nhân dân.
Chính vì vậy, bản thân mỗi người dân, chủ cơ sở doanh nghiệp cần nâng cao kiến thức về công tác phòng cháy chữa cháy ngay tại gia đình, cơ sở mình, không để mất bò mới lo làm chuồng.